Quán quân sau một năm trượt mất hay không? Tỷ số cuối cùng của trận đấu là bao nhiêu? Hãy để lại dự đoán phía dưới phần bình luận để chúng tôi được biết. Những tin tức mới nhất trước và sau trận đấu sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.